Nhằm đẩy mạnh chiến lược tiêm vaccine để sớm đạt miễn dịch cộng đồng, trở về trạng thái bình thường mới.
Chỉ trong một tuần, tỉnh Bình Dương đã thần tốc tiêm 750.000 liều vaccine Verocell của hãng Sinopharm cho người dân.
Những ngày tới, Bình Dương sẽ tiêm thêm 300.000 liều vaccine AstraZeneca và Pfizer đã được phân bổ trước đó.
Hiện ngành y tế đã huy động tối đa lực lượng y bác sĩ, các nhân viên y tế nghỉ hưu.
Tập trung tiêm vaccine cả ngày lẫn đêm với mục tiêu mỗi người dân ít nhất được tiêm một mũi vaccine.
Tính từ đợt dịch lần thứ tư đến nay, thì tỉnh Bình Dương đã ghi nhận 141.765 ca mắc COVID-19, trong đó có 1.210 ca tử vong.
Thành phố Thuận An vẫn là vùng tâm dịch, hiện địa phương thực hiện khóa chặt đông cứng 15 phường do còn phát sinh nhiều.